Thưa quý vị, trong một phát biểu trên truyền hình, cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine.
Ông Mihailo Podolyak đã đưa ra một thông điệp mang tính thách thức chỉ 2 ngày sau khi cuộc xâm lược của Nga bắt đầu.
Ông Podolyak khẳng định rằng ngay cả khi bắt đầu đàm phán, Ukraine sẽ là bên đặt điều kiện.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 2, người phát ngôn của Tổng thống Ukraine cho hay.
Ukraine luôn sẵn sàng đàm phán về thỏa thuận ngừng bắn và hòa bình.
Quan chức này cũng nhất trí với đề xuất của phía Nga về việc cử đại diện tới thủ đô Minsk, Belarus.
Để tiến hành đàm phán giữa Moscow và Kiev.
Liên quan đến vấn đề này, chính phủ Hungary cùng ngày cho biết nước này đã đề xuất trở thành quốc gia trung gian.
Trong cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine liên quan tình hình căng thẳng hiện nay.
Tuy nhiên, Mỹ đã ngay lập tức bác bỏ đề nghị này.
Mỹ nêu quan điểm của Washington rằng những đề xuất đàm phán trong bối cảnh giao tranh đang diễn ra.
Không phải là con đường ngoại giao thực sự.
Một diễn biến cùng ngày, Liên minh châu Âu EU đã công bố các biện pháp trừng phạt cụ thể đối với Nga.
Trong hàng loạt các lĩnh vực quan trọng liên quan tới tình hình Ukraine.
Trong khi đó, Mỹ cũng công bố thêm các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Moscow.
Đáp lại những diễn biến trên, Nga cho biết các lệnh trừng phạt trên là minh chứng về sự bất lực hoàn toàn.
Trong chính sách đối ngoại của phương Tây, đồng thời cảnh báo rằng sự việc đã gần tới mức không thể quay lại như lúc đầu.